Bộ Giao thông Vận tải vừa báo cáo Thủ tướng phương án nguồn vốn đầu tư các cơ chế chính sách.
Để khởi công các dự án đầu tư nâng cấp cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Theo đó, đề xuất giao Tổng công ty Cảng hàng không Việt Nam chủ trì thực hiện đầu tư các dự án xây dựng nhà ga hành khách T3.
Sân đỗ máy bay, xây dựng hệ thống thoát nước ngoài khu bay.
Trong trường hợp xã hội hóa đầu tư, Bộ Giao thông Vận tải sẽ tiến hành thủ tục đấu thầu lựa chọn nhà đầu tư.
theo hình thức đối tác công tư PPP.
Thời gian chọn nhà đầu tư cần khoảng 1 năm rưỡi đến 2 năm và có thể hoàn thành dự án trước năm 2025.
Sau khi hoàn thành việc cải tạo, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất sẽ có thể vận chuyển 50 triệu hành khách một năm.
Và khoảng 0,8 đến 1 triệu tấn hàng hóa trên một năm.